Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Indonesia Joko Widodo, sáng nay Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời Hà Nội đi thăm chính thức Cộng hòa Indonesia.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng Bí thư Đảng ta tới Indonesia. 12 giờ trưa nay, Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã bay tới sân bay quốc tế Soekarno-Hatta tại thủ đô Jakarta.
Đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại sân bay, về phía Indonesia có Bộ trưởng Bộ Thương mại Enggartiasto Lukita, đồng thời là Chủ tịch Ủy ban hỗn hợp Hợp tác Kinh tế Khoa học Kỹ thuật Indonesia Việt Nam và một số quan chức cấp cao.
Phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Indonesia Hoàng Anh Tuấn, Đại sứ trưởng phái đoàn Việt Nam tại ASEAN Nguyễn Hoành Năm, cán bộ Đại sứ quán, đại diện cộng đồng và doanh nghiệp Việt Nam.
phía việt nam có đại sứ việt nam tại indonesia hoàng anh tuấn đại sứ quán đại diện cộng đồng và doanh nghiệp việt nam